Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 5 tháng 2, tức mùng 5 Tết âm lịch, lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô đã ra quân bảo đảm trật tự an toàn giao thông đầu xuân mới Nhâm Dần 2024.
Lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô sẽ phối hợp với công an các quận huyện bố trí lực lượng hướng dẫn, chỉ huy giao thông tại 321 vị trí, nút giao thông trọng điểm.
Riêng trong ngày mùng 5 và mùng 6 Tết, lực lượng cảnh sát giao thông huy động 100% quân số, phương tiện thực hiện nhiệm vụ chỉ huy, điều khiển giao thông.
Phòng ngừa ùn tắc tại các tuyến quốc lộ, trục chính, vành đai trọng điểm, phục vụ nhân dân từ các tỉnh trở về Hà Nội sinh sống làm việc.
Tập trung xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến ủn tắc, tai nạn giao thông, đặc biệt là vi phạm về nồng độ cồn.
Không chấp hành hiệu lệnh, tín hiệu đèn giao thông, dừng đỗ sai quy định, chạy quá tốc độ.
Trong những ngày đầu năm mới, tại Đà Nẵng thời tiết khá thuận lợi, số lượng người dân và du khách ra đường du xuân cũng đông hơn mọi năm.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng và đội Cảnh sát Giao thông trật tự Công an các quận huyện đã chủ động tăng cường.
Tuần tra kiểm soát trên các tuyến địa bàn nhằm duy trì sự thông suốt cho người dân tham gia giao thông vào những ngày đầu năm mới được tuyệt đối an toàn.
Tại tuyến quốc lộ 14B, nơi dẫn lên các nghĩa trang, trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Nhơn và công an huyện Hòa Vang đã sớm cắt cử lực lượng.
Điều tiết, hướng dẫn người dân đi lại trật tự. Nhất là ở những ngã ba, ngã tư rất dễ xảy ra xung đột.
Ùn ứ, lực lượng cảnh sát giao thông đã túc trực phân luồng, phân tuyến, nhắc nhở người dân tham gia giao thông an toàn.
Lực lượng đã chủ động cho các phương tiện ô tô đậu đỗ ở phía ngoài để người dân đi vào phía trong, tránh ùn ứ ở phía trong khu vực thăm viếng của người dân.
Năm nay là do tình hình dịch bệnh nên người dân là người ta cũng hạn chế đi, người ta cũng chia nhỏ thời gian ra, khoảng cách ra để đi.
Còn tại các tuyến đường ở trung tâm thành phố, nơi có nhiều địa điểm.
Vui chơi, giải trí thu hút người dân, đội cảnh sát giao thông trật tự công an các quận đã lên phương án cụ thể, tổ chức chốt chặn nhằm kịp thời phát hiện, xử lý những trường hợp người dân cố tình vi phạm luật giao thông, chấn chỉnh, nhắc nhở những lỗi vi phạm do ý thức chủ quan. Còn xíu nữa. Hôm nay em đi Đà Nẵng nên vội quá nên mượn xe của bạn đi. Nhưng mà ra đây là xe của bạn.

Sàng xả trạm khi có yêu cầu của lực lượng cảnh sát giao thông, nếu để xảy ra ùn tắc, tùy theo mức độ tổ chức quản lý vận hành trạm thu phí đường bộ sẽ bị xử lý mức cao nhất lên đến 40 triệu đồng.
Và nếu khi có yêu cầu xả trạm của cảnh sát giao thông mà không chấp hành, tổ chức quản lý vận hành trạm thu phí đường bộ có thể bị phạt lên đến 70 triệu đồng.
Đối với doanh nghiệp vận tải, đội ngũ lái xe, các phương tiện nhân dân khi di chuyển trên các tuyến đường quốc lộ, đường cao tốc, đường nội thành, tuyến đường ra vào Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, các địa phương liên quan phải nghiêm chỉnh chấp hành pháp luật về giao thông đường bộ, tuân thủ sự hướng dẫn, điều tiết, phân luồng của lực lượng cảnh sát giao thông và các lực lượng chức năng khác, chủ động cập nhật tình hình giao thông và lựa chọn khung giờ, lộ trình di chuyển phù hợp, tránh hoặc hạn chế đi trong khung giờ cao điểm, các tuyến đường có lưu lượng.
Mật độ phương tiện tham gia giao thông cao. Khi có tín hiệu của xe được quyền ưu tiên đi làm nhiệm vụ, người tham gia giao thông phải giảm tốc độ đi sát lề đường bên phải hoặc phải dừng lại để nhường đường.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh thông tin đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú với Liêu Phát Hùng, ngụ tại quận 1 về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, đoạn clip lan truyền trên mạng xã hội với nội dung là con trai kẹp cổ công an, mẹ quay clip la lối vào đêm ngày 1 Tết ở quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó, cơ quan chức năng xác định Hùng chính là người có hành vi kẹp cổ và quật ngã một đồng chí công an.
Trong đoạn clip lan truyền trên mạng, Hùng cởi trần trên đường phố, liên tục kẹp cổ quật ngã đồng chí công an trước sự chứng kiến của nhiều người. Đồng thời đối tượng này còn liên tục buông lời chửi bới xúc phạm.
Không chỉ vậy, trong khi xô xát, người phụ nữ được cho là mẹ của đối tượng không hề có động thái can ngăn mà còn dùng điện thoại quay clip la lối, mắng chửi chiến sĩ công an.
Công an quận 1 sau đó vào cuộc điều tra thì xác định nam chiến sĩ công an trong clip là anh Trần Văn Phồn, cán bộ công an phường Cầu Ông Lãnh đi tuần tra tại địa bàn vào tối ngày mùng 1 Tết.
Trong khi tuần tra thì phát hiện bà Trần Ngọc Ngân, chú quận 1 đang chơi đánh bài ăn tiền nên đã nhắc nhở, yêu cầu giải tán nhưng bà Ngân không chấp hành.
Đồng thời Lưu Phát Hùng, con trai bà Ngân, đã dùng lời lẽ chửi bới, có hành vi hành hung đồng chí Phồn.
Khi con trai đánh công an, bà Ngân không những không can ngăn mà còn to tiếng kích động con trai. Vụ việc chỉ dừng lại khi công an phường tới hiện trường.
Nằm ở cửa ngõ phía nam thủ đô, quận Hoàng Mai hiện có dân số đông, tốc độ đô thị hóa nhanh.
Bên cạnh đó, nhiều khu dân cư, nhà tập thể cũ cũng xen lẫn với kho hàng, bến bãi, nhà xưởng.
nên đã luôn tiếp tục đánh bài ăn tiền
Ẩn các nguy cơ xảy ra cháy nổ, ảnh hưởng đến an toàn tính mạng của người dân.
Nhằm hạn chế tối đa thiệt hại về người và tài sản khi xảy ra hỏa hoạn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàng Mai đã chủ động thực hiện các biện pháp phòng ngừa.
Và phối hợp chặt chẽ với đội chữa cháy cơ sở để thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Hơn 20 cán bộ dân phòng của các tổ dân phố trên địa bàn phường Tương Mai.
Đã được các chiến sĩ đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàng Mai.
Tập huấn các kiến thức cơ bản và thực hành các thao tác chữa cháy trong tình huống giả định.
Đây là nội dung buổi diễn tập phương châm 4 tại chỗ được công an quận tổ chức.
Nhằm nâng cao hiệu quả cho lực lượng chữa cháy cơ sở.
Nhằm hạn chế tối đa thiệt hại khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Toàn bộ phường là có 20 tổ, tức là 200, mỗi đội là 10, được 200 đồng chí.
Được trang bị bình cứu hỏa này, phục các dụng cụ về cá nhân.
Khi có việc gì cháy trong nhân dân là cái tổ dân phòng, cái đội cứu hộ này sẽ nhanh chóng triển khai.
Phương châm 4 tại chỗ trong công tác phòng cháy chữa cháy chính là.
Chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ, vật tư và hậu cần tại chỗ.
Các đội dân phòng và đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Được trang bị đầy đủ các trang thiết bị như máy bơm chữa cháy, trang phục, bình chữa cháy xách tay.
Và các trang thiết bị cứu nạn cứu hộ ban đầu đảm bảo công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại cơ sở.
Chúng tôi chú trọng đặc biệt đến công tác 4 tại chỗ.
Với cái nội dung phòng cháy chữa cháy thì 4 tại chỗ là cái công tác mà yêu cầu mà là thiết yếu nhất để làm sao công tác phòng cháy chữa cháy đạt hiệu quả.
Theo thống kê, trong 10 tháng đầu năm 2021 trên địa bàn quận Hoàng Mai.
Chỉ xảy ra 109 vụ cháy và sự cố cháy lớn nhỏ.
Đặc biệt là không có thiệt hại về người.
Thiệt hại về tài sản được giảm thiểu ở mức thấp nhất.
Đáng chú ý, có đến 60% số vụ cháy được người dân và lực lượng công an phường phối hợp với lực lượng tại chỗ dập tắt kịp thời.
Việc tập huấn để trang bị kiến thức, kỹ năng để lực lượng dân phòng đáp ứng được cái nhiệm vụ là giữ gìn.
An toàn phòng cháy chữa cháy ở khu dân cư và sẵn sàng xử lý khi gặp tình huống cháy nổ đột xuất.
Và cái việc này thì công an quận Hoàng Mai tiến hành.
Tập huấn định kỳ hàng năm. Hàng ngày thì bán.
Này tôi cũng vẫn để ý đến điện đóm các thứ.
Nếu có gì là tôi cũng ấy thế và cũng được các bác ở phường công an nhất là cũng có cho đi tập huấn.
Từ chỗ xem công tác phòng chống cháy nổ là nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thì nay mỗi người dân đã nhận thức rõ hơn trách nhiệm, vai trò và nghĩa vụ của mình.
Đó chính là sự chuyển biến tích cực trong phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Nếu phương châm 4.
Tại chỗ tiếp tục được chú trọng chung tay thực hiện nghiêm túc đồng bộ.
Thì việc hạn chế số vụ và thiệt hại do cháy nổ gây ra không còn là vấn đề nan giải.
Mà là điều mỗi người dân có thể đóng góp cùng thực hiện.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Lộc.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Hộ khẩu thường trú tại số 486 trên 20A Nguyễn Huệ.
Khóm 4 phường 9 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội sản xuất buôn bán hàng cấm.
Công an thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng La Văn Hiền.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Thuận.
Xã Mỹ Phú, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Ngoài ra, công an thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lý Thị Xà Bột.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm
Hộ khẩu thường trú tại ấp Prey Chop A.
Xã Lai Hòa, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online đến đây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
xin kính chào và hẹn gặp lại